Tại hai trung tâm y tế huyện Chi Lăng và Hữu Lũng, 10 nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn đã được các y bác sĩ cứu chữa kịp thời và cơ bản ổn định sức khỏe.
Vào khoảng 2 giờ 10 phút ngày hôm nay, tại km 70 830 quốc lộ 1A thuộc địa phận thôn Rừng Cấm, Chắm Non, xã Hòa Lạc, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Vụ tai nạn giao thông xảy ra giữa xe ô tô hợp đồng chở khách 16 chỗ ngồi với xe ô tô đầu kéo.
Sau đó xe ô tô 16 chỗ tiếp tục va chạm với xe ô tô đầu kéo khác chạy theo chiều ngược lại. Hậu quả 5 người tử vong, 10 người bị thương.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu xác định xe khách 16 chỗ khi tới đoạn đường trên là dốc cua, trời tối lại không có đèn đường nên đã gây tai nạn.
Kết quả test nhanh từ Cục Cảnh sát Giao thông, cả ba tài xế đều không có nồng độ cồn, không sử dụng chất ma túy.
Cảnh sát điều tra công an tỉnh cũng vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp Hồ Thanh Cường, 43 tuổi, trú tại thôn Háo Đức, xã Nhơn An, thị xã An Nhơn để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Vào khoảng 9 giờ 30 phút sáng ngày 30 tháng 10, tại xã Nhơn An, thị xã An Nhơn xảy ra vụ án mạng làm ba người trong cùng một gia đình bị thương vong.
Vào thời điểm này, Hồ Thanh Cường trong lúc lên cơn tâm thần đã dùng dựa đuổi chém nhiều người thân trong gia đình.
Hậu quả bố của Cường là ông Hồ Hữu Cảnh tử vong tại chỗ, anh trai là Hồ Quốc Nhật tử vong trên đường đi cấp cứu.
Còn mẹ là bà Trương Thị Dư bị thương rất nặng, hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Đối tượng ngay sau đó đã bị lực lượng công an khống chế bắt giữ. Qua làm việc, đối tượng có biểu hiện bị bệnh tâm thần nên tâm lý thường xuyên bất ổn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên cũng vừa ra quyết định tạm giữ 5 đối tượng.
Về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổ công tác của công an huyện Kim Động kiểm tra tại phòng 104 của nhà nghỉ thôn Tiên Cầu, xã Hiệp Cường, huyện Kim Động.
Tổ công tác phát hiện nhóm đối tượng gồm 4 nam 1 nữ cùng các túi ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng và viên nén màu hồng nghi là ma túy cùng nhiều vật dụng liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào khoảng tháng 8 năm 2023, một nạn nhân vay của Nguyễn Xuân Khoa số tiền 80 triệu đồng.
Do không trả được nợ nên Khoa đã cùng bạn nhiều lần tìm đòi nợ.
Biết nạn nhân trốn ở tỉnh Quảng Ninh, Khoa và đồng bọn bắt giữ nạn nhân đưa về nhà nghỉ.
Tại đây, các đối tượng sử dụng ma túy và dùng dùi cui điện tự chế đánh nạn nhân và yêu cầu trả tiền.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào khoảng 19 h 30 phút ngày 30 tháng 10, trên tuyến quốc lộ 1A, khu vực ấp Tâm Kiên, xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang hai đối tượng gồm Lâm Trường Giang, chú tại huyện Mỹ Xuyên và Nguyễn Ngọc Quế Anh.
Trú tại thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an phát hiện Giang điều khiển xe máy chở Quế Anh có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên người và phương tiện của đối tượng có cất giấu ba gói ni lông.
Bên trong có chứa nhiều chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Một bộ dụng cụ dùng để ma túy.
Sử dụng ma túy và số tiền trên 3 triệu đồng cùng với một số tăng vật có liên quan.
Tiến hành khám xét nhà của Giang, thu giữ một gói ni lông chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Bước đầu đối tượng Giang khai nhận các chất tinh thể màu trắng trong các gói ni lông là ma túy.
Và hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, theo thống kê của các đơn vị chức năng, trong số các đối tượng liên quan đến ma túy trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Có đến hơn 90% trong độ tuổi từ 16 đến 30 tuổi và có xu hướng ngày càng trẻ hóa.
Và đây là tình trạng đáng báo động bởi khi đã lún sâu vào ma túy thì tự bản thân đã đẩy mình vào ngõ hẹp, không tìm được lối thoát.
Huỳnh Quốc Thông, 30 tuổi và Phan Xuân Long, 28 tuổi, bị Tòa án Nhân dân thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình tuyên phạt 2 năm tù.
Bởi hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Ở thành phố Đồng Hới hành vi sử dụng, mua bán và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đều đang có chiều hướng trẻ hóa.
Trên địa bàn thành phố Đồng Hới hiện nay thì độ tuổi đối với các bị cáo thì trẻ hóa từ các năm 97, 98.
Có những vụ án là có bị cáo sinh năm 2000.
Đa số các bị cáo mà được tòa án xét xử thì đối với các bị cáo ngay lúc đầu thì.
Những bị cáo đều trả lời là do thiếu hiểu biết.
Cũng như nghĩ là việc sử dụng ma túy là để làm cái nguồn cảm hứng hoặc là tăng cái cảm xúc, cảm giác mạnh.
Vì một chút ham chơi tuổi trẻ.
Tôi đáp ứng vào vòng lao lý. Tôi muốn cải tạo tốt để được sớm về với gia đình và xã hội để làm lại cuộc đời ạ.
Theo thống kê của ngành tòa án, có đến hơn 70% các đối tượng sử dụng ma túy nằm trong độ tuổi 16.
Tính đến hết tháng 9 năm 2023, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện hơn 100 vụ.
Với 125 đối tượng liên quan đến hành vi sử dụng ma túy, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hầu hết các đối tượng đang ở độ tuổi rất trẻ.
Nhiều đối tượng đang là học sinh, sinh viên.
Từ nay cuối năm thì lãnh đạo công an thành phố đã chỉ đạo các đội nghiệp vụ.
Cùng với công an các xã phường tăng cường công tác tuyên truyền.
Tập trung kiểm tra các cơ sở kinh doanh, các nhà nghỉ khách sạn.
Để tập trung đấu tranh với các loài đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Để ngăn chặn về lâu dài, lực lượng công an cần tăng cường tuyên truyền thêm.
Về tác hại của ma túy trên mạng xã hội.
Như Zalo, Facebook tới người dân, đặc biệt là thanh thiếu niên.
Bên cạnh đó, cần đấu tranh triệt xóa các tụ điểm phức tạp về ma túy.
Để giảm thiểu tình trạng sử dụng ma túy trên địa bàn Quảng Bình trong thời gian tới.
Hôm nay 31 tháng 10, tại phiên tòa sơ thẩm của Tòa án Nhân dân Tp Hcm.
Xét xử vụ án xảy ra tại Sở Khoa học và Công nghệ tp Hcm.
Đại diện Viện Kiểm sát tại phiên tòa đã đề nghị hội đồng xét xử.
Tuyên phạt bị cáo Phan Minh Tân, cựu giám đốc sở từ.
Phan Thu Nga, cựu trưởng phòng quản lý khoa học, 3 năm tù cho hưởng án treo.
Võ Thùy Linh, cựu trưởng phòng kế hoạch tài chính từ 3 đến 5 năm tù.
Khuất Duy Vĩnh Long, cựu trưởng phòng quản lý công nghệ từ 10 đến 12 năm tù.
Nguyễn Quốc Thái, cựu phó trưởng phòng quản lý công nghệ, 2 năm tù cho hưởng án treo.
Và Chu Bá Long, cựu cán bộ phòng quản lý công nghệ, 2 năm tù cho hưởng án treo.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo viện kiểm sát, qua hồ sơ, chứng cứ và diễn biến phiên tòa.
Viện kiểm sát xác định ông Tân cùng các thuộc cấp đã duyệt và cấp tín dụng cho công ty đầu tư và phát triển công nghệ Huy Hoàng.
Do ông Nguyễn Trọng Vũ, Việt Kiều Mỹ làm giám đốc, vay tiền khi không đủ điều kiện, gây thiệt hại tài sản nhà nước 22,6 tỷ đồng.
Công ty Huy Hoàng sau khi nhận giải ngân đã không hoàn thành dự án.
Ông Nguyễn Trọng Vũ bỏ trốn không trả lại các khoản tiền gây thiệt hại cho tài sản nhà nước.
Trong vụ án này, ông Tân là chủ mưu, phạm tội vệ lỗi, cố ý, không thực hiện đúng các quy định gây thiệt hại tài sản nhà nước, hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Riêng ông Nguyễn Quốc Thái được xác định bệnh nặng, không thể tham gia phiên tòa, nên tòa đồng ý với đơn xét xử vắng mặt.
Đối với ông Khuất Duy Vĩnh Long, Viện Kiểm sát cho rằng trong quá trình Tòa Nhân dân tp Hồ Chí Minh giải quyết vụ án, ông Long đã bỏ trốn.
Viện kiểm sát cho rằng ông Long có thái độ ngoan cố, không chấp hành quy định pháp luật nên cần phải xử lý nghiêm.
Phòng phòng chống ma túy và tội phạm đội biên phòng tỉnh Lào Cai chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt nhóm đối tượng vận chuyển trái phép 352 kg pháo hoa nổ. Vào khoảng 3 giờ sáng ngày 30 tháng 10, tại khu vực thôn Pò Ngảng, xã Lùng Vai, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, tổ công tác liên ngành đang tiến hành tuần tra kiểm soát tại khu vực biên giới thì phát hiện một nhóm đối tượng.